Liên quan đến việc đón người Việt từ Ukraine về nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh yêu cầu khẩn trương tổ chức các chuyến bay do các doanh nghiệp tài trợ, công khai, minh bạch, đúng quy định.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao và các cơ quan liên quan khẩn trương tổ chức các chuyến bay này.
Trước đó, Bộ Ngoại giao phối hợp với các bộ ngành, cơ quan liên quan và các hãng hàng không đã tổ chức hai chuyến bay đưa hơn 500 công dân về nước.
Các cơ quan đại diện tại Ba Lan và Rumani tiếp tục nhận danh sách đăng ký của công dân có nguyện vọng trở về nước cho các chuyến bay tiếp theo.
Trong khi đó, tại các quốc gia lân cận Ukraine, các nỗ lực giúp đỡ và hỗ trợ bà con người Việt sơ tán từ Ukraine sang vẫn được thực hiện mạnh mẽ trong những ngày vừa qua.
Tính đến sáng ngày hôm nay, Đại sứ quán và cộng đồng tại Hungary đã đón hỗ trợ khoảng 680 bà con sơ tán từ Ukraine.
Trong đó 370 người được hỗ trợ chỗ ăn ở và 310 người được hỗ trợ đồ ăn, vé tàu để tiếp tục di chuyển sang nước khác trong Liên minh châu Âu theo nguyện vọng.
Đại sứ quán và Hiệp hội Người Việt tại Hungary vẫn tiếp tục phối hợp chặt chẽ và nhận được sự hỗ trợ tích cực của hội sinh viên và nhiều bà con hảo tâm trong cộng đồng để đón những người cuối cùng sơ tán từ Ukraine.
Theo Đại sứ Việt Nam tại Hungary Nguyễn Thị Bích Thảo, cho đến nay Hungary không có kế hoạch tổ chức chuyến bay đưa bà con về nước vì bà con từ Ukraine tới Hungary chủ yếu muốn tạm thời lánh nạn và chờ để quay trở lại nếu kết quả đàm phán thuận lợi hoặc tình hình ổn định.
Đây cũng là những người đang sinh sống và làm ăn ổn định ở Ukraine.
Chỉ một số ít muốn đến một số nước khác trong EU như là Đức, Hà Lan hay Séc theo nguyện vọng riêng.
Những bà con muốn trở về Việt Nam hầu hết sẽ đăng ký tới Ba Lan hoặc Rumani.